Nằm trong chuỗi sự kiện xúc tiến đầu tư tỉnh Bạc Liêu năm 2018, chiều nay.
Ubnd tỉnh Bạc Liêu đã tổ chức lễ khởi công khu nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao phát triển tôm Bạc Liêu.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến dự buổi lễ.
Khu nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao phát triển tôm Bạc Liêu được xây dựng tại xã Hiệp Thành.
Thành phố Bạc Liêu có quy mô 418 hectare, tổng vốn đầu tư 1.000 tỷ đồng.
Tổng mức đầu tư đăng ký của các doanh nghiệp và khu nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao là khoảng 2.650 tỷ đồng.
Cũng trong dịp này, tập đoàn Việt Úc đã tổ chức lễ thả tôm nuôi tại khu phức hợp sản xuất tôm chất lượng cao trong nhà kính.
Với tổng diện tích là 315 ha, tổng vốn đầu tư 1 tỷ đồng, sử dụng hơn 2 lao động địa phương.
Nhân dịp này, tập đoàn Việt Úc tổ chức lễ khởi công biểu tượng con tôm lớn nhất cả nước và thế giới với chiều cao 25 mét.
Đây sẽ là biểu tượng cho cả ngành tôm của Bạc Liêu nói riêng và Việt Nam nói chung.